Tôi nghĩ rằng là trong mấy năm gần đây thì chắc chắn nó đã xảy ra những việc, những cái lúc như vậy. Thưa bà Đỗ Vân Nguyệt, bà cảm nhận như nào về những ngày vừa qua ở Hà Nội ạ? Tôi bị cúm ngay và khi vào cái thời điểm gọi là thời điểm trước đây thì mình hay nghĩ là giao mùa thì mình bị cúm này, mình bị hắt xì hơi, sổ mũi này.
Hay là hôm qua tôi đi về nhà mắt rất là cay, mặc dù là mình đã có kính để đeo rồi.
Thế thì từ năm 2016 thì tôi đã tình cờ là theo dõi một số những cái con số về chỉ số ô nhiễm không khí.
Và lúc đấy tôi đã nhìn thấy là ngay đầu tháng 10 này thì nó có những cái đợt mà lên màu đỏ.
Rồi màu tím với cả cái chỉ số của máy đo của Đại sứ quán Mỹ chẳng hạn.
Thế và thời điểm đó thì nhìn một số các máy đo của Đại sứ quán Mỹ ở các quốc gia khác.
Hay là ở trong thành phố Hồ Chí Minh thì nó chỉ có màu vàng thôi.
Thế thì mình đã bắt đầu mình bảo là ôi chết rồi, có một cái gì đấy đang xảy ra.
Và có con số nó đang thể hiện cho chúng ta biết là cái mức độ chúng ta có thể đơn giản là.
Cứ màu xanh và màu vàng thì nó an toàn, còn đâu là cứ màu đỏ, màu tím rồi màu da cam.
Thì nó là một cái gì đấy làm cho mình phải giật mình phải để ý.
Vậy thì chúng ta đã có cái sự cảnh báo hay là có một cái sự thông tin gọi là.
Đáng tin cậy của các cơ quan nhà nước chưa, theo hai quý vị?
Chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng là cái sự cảnh báo của chúng ta là chưa có tốt.
Chúng ta cũng còn thiếu nhiều những cái trang thiết bị cần thiết để mà có thể làm cảnh báo dự báo.
Cái công tác dự báo đấy là cũng được nhiều nước người ta làm.
Nhưng mà phải dựa vào các cái hệ thống khí tượng. Thế rồi.
Các hệ thống đo đạc quan trắc rất là dày đặc ở các cái địa điểm khác nhau.
Qua đó thì người ta mới kết hợp với nhau để người ta có thể dự báo hay là cảnh báo cái chất lượng ô nhiễm không khí.
Tuy nhiên thì hiện nay thì mấy cái công tác này chúng ta cũng chưa được đáp ứng.
Chưa đáp ứng được với các yêu cầu.
Ta thấy rằng là cái hệ thống quan trắc tự động như thế thì chúng ta rất là mỏng.
Tôi nghĩ rằng là rất là khó có thể mà dự báo được.
Cái thứ hai nữa là các cái điều kiện khí hậu thời tiết.
Chúng ta cũng chưa có kết hợp được với nhau.
Thế ra là những cái việc đấy thì chúng tôi nghĩ rằng là cần phải được nâng cấp.
Bổ sung và làm tốt trong cái thời gian đấy để làm sao mà cảnh báo cho dân chúng được biết là.
Vậy thì tuần sau sẽ là cái khả năng cái ô nhiễm không khí đến mức độ nào.
Đấy, rồi là ở cái vùng nào để cho mọi người có những cái biện pháp phòng tránh.
Tôi cũng rất là tình cờ biết đến cái câu chuyện ô nhiễm không khí khi mà mình bắt đầu mình tìm hiểu về câu chuyện của Trung Quốc, câu chuyện của Ấn Độ.
Và sau đó thì mình tìm luôn là ở Việt Nam mình có những cái hệ thống máy đo như vậy hay chưa.
Thế thì tôi tìm thấy ở trên những cái trang web của Đại sứ quán Mỹ.
Bởi vì họ lắp được những cái máy đo của đơn vị của họ.
Trên trang web của Môi trường Thủ đô thì cũng có những cái trạm đo ở Hà Nội.
Tuy nhiên rằng là cái số liệu đó thì không phải là cái số liệu ngay ngay tức khắc, chúng ta gọi là số liệu thời gian thực chẳng hạn.
Thế và gần đây nữa thì chúng ta có những cái đơn vị tư nhân.
Ví dụ như là chúng ta có AirVisual vào Việt Nam khá là sớm với những cái máy đo khác nhau.
Và trên cái ứng dụng của họ thì họ có rất là nhiều những cái số liệu, kể cả số liệu trên vệ tinh.
Chứ không phải là số liệu mặt đất rồi số liệu của những cái trạm khác nhau mà nó lại không cùng thời gian.
Hay là số liệu của những cái máy đo do chính AirVisual, do các trường học, do các đơn vị là mua của AirVisual chẳng hạn.
Thế và có những cái đơn vị khác, ví dụ như là NS hoặc là PAME thì đã có những cái hệ thống của máy đo tại Hà Nội.
Đặc biệt là PAME thì cái hệ thống ở trên khắp cả nước rất là nhiều.
Thì đấy là cái cách mà để chúng ta tham khảo thông tin để chúng ta xem là hôm nay ô nhiễm không khí có màu gì.
Như bà Nguyệt vừa chia sẻ thì có nhiều những cái thông tin để về cái chỉ số khác nhau.
Vậy thì người dân cũng rất là hoang mang, không biết chỉ số nào là đúng và chính xác.
Vâng, tôi thì có cái thời gian để tôi tìm hiểu cái thứ thông tin nhiều hơn.
Thoạt tiên thì tôi rất là hoảng loạn bởi vì rằng là ngay ở văn phòng của chúng tôi ạ.
Thì chúng tôi có sắm rất là nhiều những cái máy đo ô nhiễm không khí.
Và chúng tôi có mua một cái máy AirVisual từ cũng cách đây cũng khá là lâu rồi, khoảng năm 2017.
Thế thì có một hôm thì nó mở máy ra và mình thấy nó màu tím, chỉ số của nó khoảng trên 300 chẳng hạn.
Thế thì cái màu tím là có nghĩa là cái màu rất là nguy hại. Thế thì.
và ngay lập tức thì chúng tôi nhìn thấy ở văn phòng của chúng tôi có một cái chùa
Thì có một cái đám cháy đốt.
Thế thì mình lúc đấy mình bảo à, đây là đám cháy, mà đám cháy thì nó chỉ diễn ra trong chốc lát thôi.
Thì nó sẽ hạ xuống.
Cho nên là cái máy đo, cái chỉ số máy đo nó giúp cho mình hiểu rằng là.
Nó đang ở cái trạng thái đấy, ở thời điểm đấy và tại địa điểm của văn phòng của chúng tôi.
Nó đang có vấn đề.
Nhưng mà nếu như chúng tôi đi ra đằng sau văn phòng, chỗ ở phía đằng có cây hơn.
Mà nó không có bị ảnh hưởng nào đám cháy chẳng hạn thì lại không có điều đó xảy ra.
Thế thì do mình tiếp cận với nó biết trước nên là thành ra là mình biết rằng là.
Mỗi máy đo tại một cái khu vực, một cái địa điểm trong một cái không gian.
Vào đúng cái thời gian đó thì nó có những cái chỉ số.
Và cái quan trọng ở đây là mình phải theo dõi những cái gọi là cái chiều hướng, cái xu hướng.
Chứ không phải là mình lo lắng quá với cả một cái thời điểm.
Thế và hiện nay thì có rất là nhiều những cái loại máy đo khác nhau.
thì tôi rất là thích một cái ví dụ của anh tùng để nói rằng là
Những cái máy đo cảm biến cá nhân như là AirVisual hay là những cái máy mà hiện nay là.
PAME lắp đặt thì nó giống như cái cách mà chúng ta gọi là những cái máy đo huyết áp cá nhân.
Đo huyết áp gia đình.
Nó giúp cho chúng ta theo dõi cái trạng thái.
thế hay là bây giờ có rất là nhiều những cái đồng hồn sức khỏe cá nhân
Thì nó giúp cho chúng ta theo dõi về mặt cá nhân.
nhưng mà khi mà chúng ta có bệnh thì chúng ta cần phải đi đến bệnh viện
Đến bác sĩ chuyên sâu.
Thì bệnh viện bác sĩ chuyên sâu đó đó là những cái trạm đo rất là hiện đại, rất.
Rất là tốn kém, đặt được do là các cơ quan nhà nước hay là do các đại sứ quán vận hành.
Thế thì mình cần phải kết hợp giữa những cái số đo này khác nhau để mình hiểu.
Chứ mình không bị hoảng loạn với một con số.
Tuy nhiên rằng khi mình theo dõi cả một cái xu hướng.
Cả một cái chiều hướng mà tất cả đều màu đỏ hay là có những cái màu tím thường xuyên.
Thì lúc đấy mình đang biết là tình trạng ô nhiễm không khí đang ở mức báo động.
Sau cái vụ cháy của công ty Rạng Đông thì người dân bỗng thấy hoang mang.
Về những cái thông tin cảnh báo của các bộ ngành cũng liên quan cũng như là các địa phương.
Theo hai vị khách mời thì qua vụ Rạng Đông vừa rồi thì cái thông tin đưa ra không được liền mạch.
Qua cái vụ Rạng Đông vừa rồi thì ta thấy là có sự lúng túng.
Rất lung túng giữa các cái cấp.
Không có sự phối hợp trong cái chuyện phát ngôn.
Trong cái chuyện ứng phó.
Trong cái là làm thế nào đấy để cho cung cấp cho người dân những cái thông tin nó nhất quán, nó chính xác.
Rõ ràng là ta thấy rằng là không có sự phân công ở đây.
Và ta thấy rằng là không có những cái kế hoạch phòng ngừa và ứng phó sự cố môi trường.
Mặc dù luật đã có, cũng đã quy định.
Như thế thì lúc đấy xảy ra thì ai sẽ làm gì, ai phát ngôn, phát ngôn như thế nào.
Thì nó đều nằm ở trong cái kế hoạch phòng ngừa và ứng phó sự cố môi trường.
Tuy nhiên thì qua cái này thì tôi có cảm giác như là chúng ta chưa có một cái kế hoạch đấy.
Thành ra ai muốn phát ngôn gì thì phát ngôn.
Thế nhưng mà lúc đấy lại là vội vàng, lúc đấy là chưa có những cái cơ sở khoa học một cách chắc chắn.
Tại vì trong cái việc sự cố môi trường xảy ra thì chúng ta.
Không nên là thật là vội vàng, vì còn phải lấy mẫu, là còn phải phân tích là xem nó là cái gì.
Nó nồng độ nó bao nhiêu mà cái đấy thì thường thường là cũng mất thời gian.
Chứ không thể nào mà chúng ta có được có cái kết quả nhanh.
Thì những lúc đấy thì chính là những lúc mà chúng ta cần phải bình tĩnh, đúng không ạ?
Các cái cơ quan chức năng cần phải đưa ra những cái biện pháp phòng tránh đối với người dân thật tốt ở mức cao nhất.
Sau đó thì dựa vào cái kết quả.
Có thể là vài hôm sau thì chúng ta có thể hạ dần cái mức cảnh báo đi.
Thế tôi nghĩ nếu mà có sự chuẩn bị kỹ càng trước, biết trước nguy cơ là gì, cách phòng tránh ra sao, phát ngôn là gì.
Thì như vậy thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ tốt hơn nhiều và nó sẽ làm thế nào đấy để là người dân an tâm.
Biết được chắc chắn và cách làm là như thế nào để cho nó phù hợp nhất.
Tôi cũng phải chia sẻ rằng là Việt Nam chúng ta đang thiếu rất nhiều về cái mảng của nhân tài và chúng ta đang không coi nhân tài.
Nó giống như một cái thảm họa để chúng ta phải có những cái truyền thông về mặt rủi ro.
Đấy là cái câu chuyện mà chúng ta cần phải rút kinh nghiệm rất rất rất là sớm.
Bởi vì là chắc chắn nó sẽ còn có những cái sự cố và chúng ta không tránh nổi.
Và cái điều đấy là cái việc mà cần phải đưa ra một cái cơ chế sớm để xử lý những cái sự kiện, những cái sự cố xảy ra như câu chuyện về Rạng Đông.
Chúng tôi nhìn thấy ngay luôn là có một cái sự rất là hỗn loạn.
Ví dụ như là các cơ quan nhà nước đưa các thông tin thì thực sự là tìm trên các kênh thông tin của Hà Nội hay là của Tổng cục Môi trường không có những cái thông tin.
Báo chí trong một ngày cũng đưa rất là nhiều những cái thông tin khác nhau, và bản thân một cái phát ngôn từ cấp địa phương hay là các cấp khác nhau trong thành phố là mình đã nhìn thấy là các câu trích dẫn nó cũng đã khác nhau rồi.
Thế thì bản thân về phía kênh của nhà nước cũng phải rút kinh nghiệm là phải có một cái kênh chính thống hoặc là phải có một cái kênh tập trung ở đâu đó.
Để kể cả về sử dụng video, kể cả những cái văn bản để cho báo chí hay là những cái đơn vị khác có thể tham khảo được.
Thì bản thân rất là nhiều bạn bè của tôi sống ở trong khu vực đó và họ rất là hoang mang bởi vì họ không biết là đọc báo gì.
Hay là hiện nay là khi mà chúng ta không có những cái kênh thông tin tốt như vậy thì những cái chuyên gia trên mạng có thực sự là các chuyên gia uy tín và đưa ra những cái cảnh báo?
Cảnh báo to quá thì không đúng sự thực thì chúng ta hoang mang, mà cảnh báo thấp quá thì chúng ta cũng cảm thấy là chúng ta như vậy là có đồ ổn hay không.
Nhất là mình phải sống ở trong cái khu vực như đó.
Thì nước uống rồi không khí tôi hít thở rồi tất cả những cái hậu quả xảy ra là như thế nào.
Thì có rất là nhiều những cái bài học kinh nghiệm để rút ra về cả góc độ các cơ quan truyền thông và đặc biệt là các cơ quan nhà nước trong cái việc là phải đưa ra một kênh rất là nhất quán, phải có tường thuật theo theo diễn biến.
Và tôi rất chia sẻ là có rất nhiều những cái câu chuyện là về mặt nghiên cứu, về mặt học thuật là chúng ta chưa xác định ra được thì cũng phải nói rõ với người dân.
Chúng tôi cần phải bao nhiêu thời gian để chúng tôi có những cái phép thử nghiệm để chúng tôi biết rằng là cái khu vực đó như nào.
Và với một cái quy mô nhà máy như vậy có thể xảy ra những cái nguy cơ gì để có thể là phòng tránh ngay lập tức, chứ không phải là chúng ta cứ để có những cái phán đoán và những cái phán đoán đó nó rất là chủ quan và cuối cùng chúng ta không biết tin là ai.
Thế còn bao nhiêu những cái cơ sở sản xuất công nghiệp ở thủ công nghiệp hay là những cái khu vực có nguy cơ ô nhiễm ở Hà Nội mà người dân chúng ta đang sống thì như thế nào ạ?
Chúng ta như vậy là chúng ta cái đấy là cái mà chúng ta cần phải suy nghĩ và chúng ta cần phải xem là chúng ta có thể hành động như thế nào.
Rõ ràng là đã có một cái lỗ hổng.
Trong cái việc mà quản lý cái sức khỏe môi trường cho người dân, đúng không ạ?
Và chắc chắn là trong thời gian tới thì chúng ta sẽ còn rất nhiều việc phải làm, đúng không? Vâng.
Thưa quý vị và các bạn, điều mà nhiều người dân lo ngại là sự tồn tại tiềm ẩn của các vùng có nguy cơ ô nhiễm.
Họ sợ viễn cảnh sự việc xảy ra rồi người ta mới tiến hành xử lý, cảnh báo.
Vậy ở các quốc gia khác ngay gần chúng ta thì việc xử lý vấn đề này như thế nào? Chúng ta hãy cùng xem clip sau đây của chúng tôi.
Thời gian này, nhiều thành phố ở châu Á đang nghẹt thở vì phải khoác lên mình chiếc áo mờ ảo như thế này.
Tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc, những chiếc xe phun nước liên tục xuất hiện trên đường.
Ở các khu dân cư và nơi công cộng như nhà ga đều có màn hình thông báo mức độ ô nhiễm không khí và các quy định giảm thiểu ô nhiễm mà người dân cần biết.
Cấm hoàn toàn việc đốt rác thải tại vùng ngoại ô.
Ô tô thì lưu thông theo ngày chẵn lẻ.
Xe chạy bằng động cơ diesel bị cấm tới gần khu vực trường học, bệnh viện.
Phạt nặng các xe không gắn thiết bị giảm thải.
Miễn phí giao thông công cộng.
Và đóng cửa hơn 450 bãi đỗ xe của các cơ quan nhà nước.
Thế nhưng mật độ bụi siêu mịn trung bình chạm ngưỡng cao kỷ lục kể từ năm 2000.
Trước tình hình này, chính phủ Hàn Quốc buộc phải có chính sách mạnh tay hơn.
Đối với các doanh nghiệp vốn gây ra khoảng 41% tổng lượng khí phát thải của Hàn Quốc.
Chính phủ sẽ tiếp tục có các chính sách hỗ trợ như các ưu đãi về thuế, nguồn quỹ.
Nhằm phát triển công nghệ và trang thiết bị thân thiện với môi trường.
Bên cạnh đó, đình chỉ hoạt động của 27 nhà máy nhiệt điện trên cả nước.
Còn tại Thái Lan, mức độ ô nhiễm không khí có hại cho sức khỏe.
Hiện bao trùm 15 khu vực chính tại thủ đô Bangkok với các hạt bụi nhỏ hơn PM 2.
Dù đã tiến hành những biện pháp khẩn cấp như phun nước giảm bụi mịn xung quanh các trường học và những tuyến đường chính.
Song tình hình vẫn không cải thiện, buộc chính phủ Thái Lan phải áp dụng biện pháp mạnh hơn.
Cụ thể, chính quyền Bangkok đã lên kế hoạch lắp đặt tháp lọc không khí cỡ lớn tại trung tâm thủ đô.
Với khả năng lọc trên diện tích 1.000 m hai.
Tháp lọc đầu tiên sẽ được lắp đặt gần bến tàu điện trên cao Siam trong tháng 10 này.
Và nếu phát huy hiệu quả, nhiều tháp lọc khác cũng sẽ được triển khai trên khắp Bangkok.
Trong khi đó, Bộ Giáo dục Thái Lan cũng sẽ bàn giao lô máy lọc không khí đầu tiên.
Cho gần 40 trường công tại Bangkok.
Và các vùng phụ cận trong những tuần tới để thử nghiệm hiệu quả hoạt động của chúng.
Đây là lô hàng đầu tiên trong số 10.000 máy lọc không khí giá rẻ.
Do Bộ Giáo dục Thái Lan cung cấp miễn phí với giá thành là 2.000 bạt một máy, tương đương khoảng 1,5 triệu đồng.
Vâng, thưa hai vị khách mời, vừa rồi thì chúng ta có theo dõi clip về.
Những cái kinh nghiệm xử lý môi trường.
Ô nhiễm không khí của một số nước.
Vậy thì tại sao chúng ta lại chưa làm được điều đó ạ?
Những cái bài học đấy là dường như là chúng ta cũng đã học, cũng đã biết.
Thế nhưng mà cái thực thi chúng ta cũng thực hiện nó chưa là tốt.
Chúng ta cũng đã có những cái quy định, những cái luật pháp.
Có những thanh tra kiểm tra, có các xây dựng các hệ thống quan trắc cảnh báo, vân vân.
Rồi có những cái đặt ra quy chuẩn vân vân, tất cả những cái việc đấy.
Thế nhưng mà cái sự thực thi, cái sự tuân thủ pháp luật.
Rồi các cái nguồn lực của chúng ta nó cũng chưa được tốt.
Tôi lấy ví dụ như là bây giờ gần đây thì người ta cũng nói nhiều.
Đến các hệ thống quan trắc môi trường.
Thì những cái đấy là một cái bài học của các nước khác.
Tức là phải có những cái hệ thống cảnh báo, hệ thống quan trắc rất là tốt.
Thì chúng ta mới biết được là cái hiện trạng nó đang thế nào.
Nhưng mà chúng ta Hà Nội đây rồi các thành phố khác rất là ít các cái trạm quan trắc tự động chẳng hạn như vậy.
Chúng ta thấy rằng là cái việc nguồn lực của chúng ta.
Cho cái giải quyết vấn đề ô nhiễm không khí là chúng ta chưa có tới.
Người ta vẫn thường so sánh, tức là cho cái ô nhiễm không khí thì.
Chỉ bằng 1/10 so với lại nước thải hay là rác thải, chất thải rắn thôi.
Nhưng thấy được là chúng ta chưa có nguồn lực, chúng ta thực thi chưa có tốt.
Chúng ta kiểm tra, thanh tra, kiểm tra chưa thật tốt.
Chính vì vậy thành ra là các cái bài học như vậy.
Thế nhưng mà nó áp dụng ở Việt Nam như thế nào lại là một cái vấn đề khác.
Tôi muốn nói đến một vấn đề đó là truyền thông.
Thưa bà Nguyệt, vấn đề truyền thông của chúng ta như thế nào?
Bởi vì nó sẽ rất quan trọng khi mà người dân biết được là cái cảnh báo về khói bụi ô nhiễm như vậy.
Như ông Tùng vừa nói thì là mới cảnh báo về những cái vấn đề cụ thể.
Vấn đề mà về xe cộ, về bụi, chứ còn về vấn đề ô nhiễm về không khí là như là mình chưa có nhiều.
Vậy thì vấn đề truyền thông quan trọng như thế nào?
Tôi nghĩ là câu chuyện truyền thông.
Thì nó liên quan đến gọi là cái phần mềm.
Mà ở đây thì tôi muốn nhấn mạnh hai cái yếu tố.
Đầu tiên là cái sự phối hợp giữa các cơ quan khác nhau.
Sự phối hợp giữa rất là nhiều những cái đối tác.
chúng ta vừa nói đến cái từ sức khỏe môi trường đúng không ạ
Thì nó sẽ bao gồm cả sức khỏe, cả môi trường.
Mà môi trường thì nó bị gây ra bởi các vấn đề từ giao thông.
Từ các ngành công nghiệp, từ nông nghiệp, rồi từ những cái vấn đề của sinh hoạt thì.
Thì cứ chúng ta cứ nói đến vấn đề môi trường.
Chúng ta chỉ nhìn thấy một đơn vị môi trường như thế là không đủ ạ.
Tôi nghĩ là nó phải là câu chuyện của bên y tế.
Nó phải là câu chuyện của dân sinh.
Nó phải là câu chuyện của khối công thương.
Nó phải là câu chuyện của đầu tư.
Nó là câu chuyện của du lịch.
Thế thì ví dụ như gần đây thì chúng tôi có phối hợp làm việc.
Chia sẻ cái kinh nghiệm của Seoul.
Họ cũng có những cái thời kỳ rất là ô nhiễm.
Và họ khi họ xây dựng một cái kế hoạch của thành phố Seoul.
Trong cái việc giảm ô nhiễm môi trường này.
Và ứng phó với cả biến đổi khí hậu.
Thì họ sử dụng một cái slogan là.
Là tôi yêu thành phố của tôi yêu Seoul.
Thì nó làm cho tất cả những người dân.
Nó làm cho tất cả mọi người sát cánh lại với nhau.
Và mọi người nhiều nhìn một mục tiêu chung là.
Cuối cùng chúng ta phải muốn có một cái thành phố.
Là nó sạch, nó trong lành, nó đáng sống với cả người dân chẳng hạn.
Thế thì đấy là cái đầu tiên mà tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta phải có cái sự chung tay với nhau.
Nó có nghĩa là nó là cái truyền thông giữa các cơ quan.
Giữa các đơn vị khác nhau để cùng có một chung tay.
Và cái ý thứ hai nữa mà tôi muốn nhắc đến đó là cái sự tham gia của người dân.
Chúng ta hay nghĩ rằng là chúng ta phải có một cái gì đấy.
Đưa ra một cái mệnh lệnh, đưa ra một cái kế hoạch.
đưa ra một cái chỉ tiêu để cho mọi người thực hiện
Nhưng mà chúng ta cần phải biết sử dụng cái nguồn lực.
Và sử dụng và huy động.
Và chúng ta phải tạo ra cái sự thấu hiểu với người dân.
Nó cũng là câu chuyện truyền thông là nhà nước hay là.
Hay là rất nhiều cái đơn vị đã giúp cho người dân hiểu được vấn đề này hay chưa?
Để người dân sẵn sàng là hạn chế sử dụng phương tiện cá nhân.
Để người dân sẵn sàng hạn chế sử dụng điện ít đi.
Để cho chúng ta có thể giảm những cái nguồn.
Mà gây ô nhiễm không khí chẳng hạn.
Thế thì ở đây là mình phải có cái niềm tin.
Và phải có sự huy động của sức người.
Cái sức của người dân chẳng hạn.
Thế và đây thì tôi cũng chia sẻ một cái kinh nghiệm của Bangkok cũng đầu năm nay.
Là khi xảy ra những cái vấn đề về ô nhiễm không khí khá là nghiêm trọng.
Của thành phố Bangkok rồi ở Chiang Mai chẳng hạn.
Thì tôi nhìn thấy ngay là rất là nhiều bạn bè của tôi là làm việc.
Các đơn vị dân sự hay là những cái tổ chức thiện nguyện ở Bangkok.
Thì ngay lập tức là họ huy động người dân và rất nhiều doanh nghiệp.
Là sắm những cái máy đo lắp tại các quận của Bangkok.
Để ngay lập tức là Bangkok có thêm nhiều cái dữ liệu về đo ô nhiễm không khí.
Và họ huy động để người dân người ta bỏ tiền và người ta đóng góp tình nguyện.
Và cái thứ hai nữa là họ mua những cái khẩu trang.
Và những cái máy hút bụi phát cho trẻ em ở khu vực miền miền Bắc của Thái Lan.
Là cái nơi mà đang gặp rất là nhiều ô nhiễm chẳng hạn.
Thế thì hai cái yếu tố đó là cái sự hợp tác giữa mọi người.
Và cái sự tham gia của người dân.
Thì có được điều đó thì chúng ta mới có sự truyền thông.
Chúng ta chỉ hành động được nếu như chúng ta có sự thấu hiểu.
Chúng ta đã trao đổi rất nhiều về những sự cố.
Những cái cách xử lý mà chưa được hợp lý lắm.
Và những cái kinh nghiệm của một số nước.
Vậy thì để giải quyết vấn đề này một cách tốt nhất thì theo hai vị khách mời.
Thì chúng ta cần phải làm những cái gì?
Cần phải có những cái tổ chức như thế nào.
Cần có sự cảnh báo như thế nào?
Để mà tạo sự yên tâm cho người dân.
Trong cái việc mà quản lý sức khỏe môi trường.
Đây tôi thấy rằng là cái vấn đề là ô nhiễm không khí.
Cái vấn đề là ảnh hưởng sức khỏe của người dân.
Thì các cái nhận thức của chúng ta là chưa có tới.
Chỉ có vừa rồi.
Đấy là ở thành phố Hồ Chí Minh và ở Hà Nội.
Khi mà cái dư luận của người dân.
Người ta yêu cầu, người ta bức xúc.
Thì chúng ta mới để ý nhiều hơn.
Và vừa rồi thì cũng rất là mừng là Thủ tướng Chính phủ.
Cũng đã yêu cầu Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Phải giải quyết vấn đề ô nhiễm không khí.
Đừng có để dân bức xúc kéo dài là như vậy.
Tôi nghĩ đấy là những cái thay đổi rất lớn.
Như vậy nó thay đổi từ đâu?
Thứ nhất, tức là bây giờ thì người dân.
Người ta cũng đã hiểu biết hơn.
Người ta đã tiếp cận được nhiều cái thông tin về các cái.
Thứ nhất là về cái hiện trạng ô nhiễm.
Cái thứ hai là cái vấn đề là.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người ta như thế nào.
Và người ta có quyền yêu cầu.
Người ta có quyền đòi hỏi.
Có một cái cuộc bầu không khí trong lành hơn.
Như vậy thì tôi nghĩ rằng là đấy là những cái.
Mà tôi nghĩ rằng là chúng ta, các cấp chính quyền.
Nên để ý những cái việc như vậy.
Ngược lại thì người dân cũng phải chủ động.
Trong cái vấn đề là nhận biết các cái thông tin về môi trường.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải chủ động.
Tham gia cho cái việc là giảm thiểu ô nhiễm.
Chứ đừng có ngồi kêu ca.
Nhưng mà chúng ta vẫn là gì?
Chúng ta vẫn đốt rác, vẫn đốt rơm.
Hay là chúng ta vẫn cứ một cái quãng như thế mà.
Chúng ta vẫn cứ nhảy lên cái xe máy chúng ta đi.
Tất cả những cái hành động đấy tôi nghĩ rằng là phải.
Cùng một khối, cùng một hướng.
Tức là làm thế nào đấy để chung tay.
Cái bảo vệ cho cái môi trường không khí.
Như tôi nói lúc đầu tức là.
Đó là một loại nhân tai và chính chúng ta.
Tạo ra cái môi trường như vậy và chúng ta lại gánh hậu quả.
Tôi cũng đồng quan điểm với ông Tùng.
Tức là cái ý thức của mỗi người là rất quan trọng.
Với tư cách là một.
Chuyên gia mà đã làm việc với nhiều tổ chức nước ngoài thì.
Bà Nguyệt có thể chia sẻ là chúng ta đang.
Cần ngoài cái ý thức của người dân này đã đành rồi thì.
Các cấp chính quyền, chính phủ.
Còn có những cái biện pháp như thế nào?
Để mà đảm bảo cái sức khỏe môi trường cho người dân ạ?
Phía các cơ quan chức năng thì tôi nghĩ rằng.
Thứ nhất là có những cái giải pháp ngắn hạn.
Đặc biệt là về cái cơ chế.
Là khi diễn ra với cả những cái chỉ số.
Những không khí này hay là những cái màu sắc như này.
Thì người dân cần phải hành động như thế nào?
Đó là cái giải pháp mà chúng ta ứng phó.
Khi mà cái câu chuyện ô nhiễm không khí đã xảy ra.
Và những cái giải pháp dài hạn thì nó sẽ phải có một cái sự rất kiên trì.
Rất là chung tay, rất là cùng hiểu của mọi người.
Bởi vì không phải ngay lập tức là chúng ta có thể cấm tất cả các loại.
Phương tiện cá nhân để đi lại, đúng không ạ?
Hay là cái việc mà đốt rơm vào ngày mùa.
Thì chúng ta vừa nhìn thấy ngay rất là nhiều những hình ảnh như làm thế nào để cho.
Giúp cái người nông dân cũng hiểu ra được điều đấy và.
Và giảm không đốt rơm rạ được nữa.
Cũng như những cái câu chuyện mà chúng ta chuyển đến.
Cái nguồn năng lượng sạch hơn.
Nó là cả một cái sự kiên trì và sự lâu dài. Thế thì.
thế thì chúng ta cần phải hiểu được điều đó
Và chúng ta cần phải nhìn cái lộ trình để cùng bước với nhau.
Khi chúng ta cùng hiểu, chúng ta cùng làm.
Thì mọi người sẽ giảm dần.
Chứ chúng ta không thể nào thay đổi một sớm một chiều.
Thì đấy là cái điều mà chúng tôi muốn chia sẻ.
Tức là cùng ý thức người dân thì là các tổ chức xã hội.
Và cấp chính phủ là đều phải nỗ lực để mà hoàn thiện.
Những cái luật định cũng như là những cái quy chế.
Quy tắc trong cái việc mà tạo ra những cái khí thải.
Cũng như những cái khí độc ra môi trường.
Từng bước đúng không ạ?
Theo chị nói là phải có lộ trình.
Rất cảm ơn chia sẻ của chị.
Thưa quý vị và các bạn, ô nhiễm không khí môi trường sống.
Là điều nguy hại đến sức khỏe của con người.
Và tất nhiên hệ lụy của nó cũng sẽ tác động.
Đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Thực trạng ô nhiễm hiện nay đòi hỏi các cơ quan liên quan.
Phải cấp thiết triển khai các giải pháp.
Kiểm soát quản lý chất lượng không khí hiệu quả.
Và minh bạch hơn.
Hãy bảo vệ sức khỏe của chính chúng ta.
Bằng những cảnh báo sớm, xử lý nghiêm các cơ quan.
Tổ chức cá nhân có hành vi gây tổn hại.
Đến sức khỏe cộng đồng.
Đó cũng chính là thông điệp trong chương trình luận đàm.
Tuần này của chúng tôi.
Một lần nữa thì xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.